Một người phụ nữ tử vong, thi thể được phát hiện trong giỏ xách đặt trong con hẻm ở Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Chỉ sau đó vài giờ, cũng tại địa bàn này người dân đã phát hiện thêm hai thi thể tử vong trong phòng trọ.
Vào khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 6, người dân sống tại khu nhà trọ trong hẻm 128 Lê Đình Cẩn.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm, không thấy hai vợ chồng sống tại một phòng trọ ra ngoài như hàng ngày.
Nên đã đến gõ cửa để kiểm tra.
Không thấy hai người này trả lời nên mọi người nhìn vào khe hở của phòng trọ.
Và phát hiện người chồng tử vong trong tư thế treo cổ.
Hiện trường được phong tỏa, cửa phòng trọ được phá, mọi người phát hiện thêm thi thể người phụ nữ bên cạnh.
Công an quận Bình Tân đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ thuộc Công an tp Hcm điều tra làm rõ.
Trước đó vào lúc 8 giờ cùng ngày, người dân đi qua bãi đất trống trong một con hẻm trên tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, phát hiện thi thể một người phụ nữ bên trong một chiếc túi xách.
Liên quan đến vụ các đối tượng tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và xã Ea Cơ Tu.
Trong đó có khu vực làm việc của công an xã thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk làm cho 9 người tử vong, 2 người bị thương.
Đến nay, cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 74 đối tượng liên quan, thu giữ nhiều vũ khí vật chứng.
Đồng thời ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh đã khẩn trương tập trung.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh để truy bắt bằng được các đối tượng gây ra vụ việc.
Tại địa bàn huyện Chư Quynh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến nay đơn vị đã giải cứu an toàn 3 con tin, mời làm việc 109 đối tượng liên quan.
Trong đó tạm giữ hình sự 74 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thu giữ 15 khẩu súng các loại, 1.199 viên đạn cùng nhiều vũ khí, phương tiện, vật chứng khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Cao Đình Sơn, giám đốc, và Hoàng Văn Lực.
Bộ Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ, Trường Đại học Tây Bắc.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cao Đình Sơn là người đã trực tiếp ký duyệt hồ sơ dự thầu hợp đồng, phụ lục hợp đồng.
Biên bản nghiệm thu, thanh lý hợp đồng, thực hiện gói thầu đào tạo trình độ sơ cấp dưới 3 tháng.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
và miền núi năm 2022 với Hội Nông dân tỉnh Sơn La.
Việc thực hiện các nội dung gói thầu được Sơn chỉ đạo Lực thực hiện.
Trong đó có việc lập khống hồ sơ thanh quyết toán tiền công giáo viên để tạo khoản tranh lệch tiền công.
Giảng dạy giữa hồ sơ thanh quyết toán với thực tế chi trả là trên 1 tỷ 300 triệu đồng để thu lợi cá nhân.
Từ nguồn tin tố giác tội phạm, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với công an huyện Tiên Du đấu tranh làm rõ.
Sáu đối tượng có hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo hồ sơ vụ án, Đặng Văn Sâm, chú tại tỉnh Bắc Giang, đã lên mạng thuê máy chủ và tên miền.
Của các nhà cung cấp dịch vụ nước ngoài để xây dựng, tạo lập các website.
Sau đó Dâm đã thuê 5 đối tượng khác biên tập, đăng tải các video có nội dung khiêu dâm.
Đồi trụy lên các trang web do Sâm quản lý nhằm thu hút nhiều người xem.
Từ đó Sâm đã hưởng lợi tiền quảng cáo.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Du đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Văn Sâm, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng còn lại.
Về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý tình trạng sạt lở trên địa bàn, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Tiền Giang.
Đã tham mưu đề xuất kịp thời cho Ủy ban nhân dân tỉnh cho chủ trương xử lý các điểm sạt lở trên địa bàn.
Với kinh phí xử lý là khoảng trên 67 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của tỉnh để bảo vệ sản xuất và đời sống của người dân.
Trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra 78 điểm sạt lở với chiều dài khoảng 8.843 mét.
Trong đó tập trung nhiều ở địa bàn huyện Cái Bè, thị xã Cai Lậy và huyện Châu Thành với 34 điểm sạt lở.
Ngoài những điểm sạt lở nhỏ được tỉnh Tiền Giang đã chủ động sử dụng nguồn ngân sách cấp tỉnh để xử lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh còn kiến nghị Trung ương hỗ trợ kinh phí để xử lý các điểm sạt lở lớn.
Đồng thời địa phương cũng đang kiến nghị Trung ương hỗ trợ triển khai dự án xử lý sạt lở bờ sông Cái Bè, huyện Cái Bè.
Với quy mô đầu tư là 300 tỷ đồng nhằm bảo vệ 560 ha đất sản xuất cũng như an toàn tính mạng và tài sản của người dân địa phương.
Chuyển sang những thông tin khác, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, báo Nhân dân phối hợp với nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức lễ giới thiệu cuốn sách Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng với niềm tin của nhân dân trong nước và sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Do hai cơ quan trực tiếp tham gia sưu tầm, tổng hợp, biên tập và xuất bản. Dự lễ có ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cùng các lãnh đạo ban bộ ngành Trung ương.
Với hơn 600 trang, cuốn sách tập hợp và tuyển chọn nhiều bài viết, bài thơ, nhiều lá thư thể hiện tình cảm chân quý đối với đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Của đông đảo các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế trên các trang báo điện tử, mạng xã hội.
Hầu hết tác giả của những bài viết, bài thơ này đều là những người sáng tác không chuyên, thông qua những vần thơ, bài viết chân tình.
Để bày tỏ sự ngưỡng mộ, lòng kính trọng, biết ơn sâu sắc và gửi gắm sự tin tưởng tuyệt đối vào người lãnh đạo.
Cao nhất của Đảng ta. Cuốn sách xuất bản lần này gồm 3 phần.
Vững tin vào sự lãnh đạo chỉ đạo của Tổng Bí thư, tình cảm của nhân dân trong nước dành cho Tổng Bí thư, sự ủng hộ của bạn bè quốc tế.
Qua từng bài viết, các tác giả không chỉ thể hiện tình cảm chân quý dành cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mà còn biểu thị quyết tâm cùng toàn Đảng biến những điều Tổng Bí thư mong muốn thành hiện thực.
Cuốn sách được kỳ vọng sẽ giúp bạn đọc có thêm thông tin tư liệu chân thực với nhiều góc nhìn phong phú, đa dạng.
Không chỉ là tình cảm dành cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mà còn là sự tin tưởng ủng hộ của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Đối với Đảng ta, nhà nước ta, nhân dân ta trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội thảo giải pháp đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an tỉnh Hải Dương.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Đức Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương dự và phát biểu tại hội thảo.
Hải Dương được Bộ Công an đánh giá là một trong những địa phương đầu tiên trên toàn quốc sớm tham mưu, tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Với tổng kinh phí đầu tư hơn 4.700 tỷ đồng, Hải Dương xác định đưa 9 lực lượng, bổ sung thêm 4 lực lượng so với đề án của Đảng ủy Công an Trung ương, tiến thẳng lên hiện đại trong năm 2025.
Ngay trong năm 2022, 2023, tỉnh Hải Dương bố trí kinh phí xây dựng 100%
Trụ sở công an cấp xã, dự án trại tạm giam công an tỉnh, trụ sở hai đội phòng cháy chữa cháy khu vực.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận đánh giá cao ý nghĩa của cuộc hội thảo khi nhận được sự quan tâm của các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, các cấp ủy chính quyền, các sở ban ngành địa phương và nhiều nhà khoa học.
Nghị quyết số 12 có vai trò ý nghĩa quan trọng đối với cả hệ thống chính trị, nhất là lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh Hải Dương cần quan tâm nghiên cứu.
Ba đề án thành phần liên quan đến nghị quyết 12 của các hệ lực lượng do Bộ Công an xây dựng.
Công an tỉnh bám sát chương trình, nghị quyết, đề án của tỉnh Hải Dương đã ban hành với từng nội dung, nhiệm vụ để thực hiện phù hợp theo tình hình thực tế.
Thời gian tới, để thực hiện tốt và đưa nghị quyết số 12, đề án của tỉnh Hải Dương vào cuộc sống, đồng chí Thứ trưởng đề nghị toàn thể cán bộ đảng viên của Công an tỉnh Hải Dương.
Cần thống nhất, thấm nhuần về nhận thức hành động đúng, quyết liệt theo lộ trình thực hiện.
Đề nghị Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương tiếp tục quan tâm tạo điều kiện tốt nhất để Công an tỉnh hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Vào sáng ngày hôm nay tại Công an tỉnh Lai Châu, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban.
Ban chỉ đạo phương án về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Sau 2 năm triển khai thực hiện phương án, công an 6 tỉnh gồm Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Điện Biên, Hòa Bình, Sơn La.
Đã chủ động triển khai thực hiện một cách nghiêm túc, quyết liệt các yêu cầu đặt ra.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 9 năm 2022 đến nay, đã phát hiện bắt giữ gần 2.728 vụ, hơn 3.451 đối tượng phạm tội về ma túy.
Khám phá thành công 116 chuyên án, thu giữ hơn 290 kg ma túy các loại, hơn 520.000 viên ma túy tổng hợp.
Gần 102 kg cần sa cùng nhiều vật chứng liên quan, triệt xóa 56 điểm, 3 tụ điểm.
Phức tạp về ma túy. Phát biểu kết luận hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã nhấn mạnh, công an các tỉnh trên tuyến cần tập trung rà soát.
Đánh giá tổng thể tình hình địa bàn, đồng thời bám chắc sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, tham mưu hiệu quả cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong công tác phòng chống ma túy, tiếp tục làm tốt công tác điều tra cơ bản theo năm lĩnh vực, đảm bảo cho hoạt động phòng ngừa.
Và công tác đấu tranh, công tác quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy gắn với công tác quản lý địa bàn.
Triệt xóa và giải quyết các điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy, đồng thời quan tâm phát huy vai trò lực lượng công an xã, động viên, chia sẻ.
Tuyên dương kịp thời đối với lực lượng công an trực tiếp đấu tranh với các loại tội phạm ma túy vốn rất gian nan, nguy hiểm.
Tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đã trao thư khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho Công an thành phố Lai Châu vì đã xây dựng.
Căn nhà tình nghĩa cho gia đình cụ ông Giàng A Súa, 102 tuổi, và cụ bà Má Thị Tùng, 101 tuổi, ở xã Sủng Phài, thành phố Lai Châu.
Từ nguồn ủng hộ của cán bộ chiến sĩ công an thành phố Lai Châu và nguồn xã hội hóa.
Triển khai tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên đường phố theo kế hoạch, tổ công tác 363 công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng trái phép cần sa.
Trước đó vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 6.
Năm 2023, qua công tác tuần tra địa bàn và các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác 363 Công an quận Bình Tân.
Phát hiện Huỳnh Thanh Phú, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
Nơi ở hiện tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm. Kiểm tra điện thoại đối tượng.
Tổ công tác phát hiện có thông tin, hình ảnh thể hiện việc trồng trái phép cây cần sa.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Tổ 363 phối hợp với công an phường tiến hành kiểm tra căn nhà trên.
Phát hiện trong ngăn tủ bếp có một cây súng ngắn, 23 viên đạn.
Ngoài ra phát hiện căn phòng có 30 cây xanh nghi là cây cần sa cùng một người trong nhà.
Tên Trần Đức Anh Năng. Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4 triệu 500 ngàn đồng.
Qua làm việc, Huỳnh Thanh Phú khai nhận cây súng do Phú mua trên mạng xã hội của một người không rõ lai lịch.
Với giá 1.100.000 đồng.
Ngay sau khi trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không và khởi tố vụ án, chỉ trong vòng thời gian 30 ngày.
Công an tp Hcm và các đơn vị đã phối hợp điều tra nhanh chóng làm rõ chuyến hàng ma túy.
Được phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2022.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là đồng chí.
Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra phòng PC04 Công an Hồ Chí Minh.
Đã áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tận dụng các nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Lần ra truy xét ra 7 chuyến hàng từ các nước châu Âu về Việt Nam, không chỉ Pháp, có cả kể cả Anh.
Qua cái thông tin mà trinh sát nắm được thì vali các cái số ma túy nghi vấn là ma túy này sẽ được các tiếp viên.
Chuyển nhận cho đối tượng nhận ma túy ở Việt Nam.
Sau đó là phân đi các đầu mối tiêu thụ ở Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nghi vấn là một cái đường dây vận chuyển ma túy từ châu Âu về Việt Nam thì với số lượng rất lớn.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Qua đó thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Nhiều gói ma túy đã được chia nhỏ, chuẩn bị đem đi tiêu thụ và các tang vật có liên quan.
Có những cái đối tượng mà giao ma túy là giao chỉ mới gặp có một lần và giao mấy hai ba cách đây khoảng 2-3 tháng.
Khi mà làm việc với.
Các đối tượng để mà xác định cái nhận dạng đối tượng mua bán ma túy thì những cái đối tượng đó không nhớ được cái đặc điểm nhận dạng của đối tượng mà mua bán ma túy.
Nên rất khó để trong việc truy xét và tìm kiếm cái đối tượng đó để đấu tranh.
Các chuyến hàng đã vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh đã được các đối tượng chủ mưu bán cho các đối tượng bán lẻ.
Cơ quan điều tra phải lần ra từng manh mối, căn cứ vào các tài liệu do quần chúng dân cung cấp, các tài liệu chuyển khoản ngân hàng.
Từ đó truy bắt cả đường dây, kể cả đối tượng chủ mưu và kể cả đối tượng mua bán lẻ.
Đi đến tận những người sử dụng.
Với tinh thần khẩn trương, quyết liệt, lực lượng đấu tranh chuyên án đã làm rõ phương thức, thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng người Việt Nam học tập, làm việc, định cư.
Tại nước ngoài có nhận dịch vụ gom hàng, chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam.
Được sự lãnh đạo của ban giám đốc và đặc biệt là được sự chỉ đạo sát sao của đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Lực lượng cảnh sát điều tra cấp thành phố và cấp quận huyện tiếp tục mở rộng triệt để, không để sót bất cứ một đối tượng nào.
Tính đến chiều ngày 26 tháng 5 năm.
Chúng tôi đã khởi tố được 129 bị can với các tội danh mua bán trái phép chất ma túy, vận chuyển trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Ngày 11 tháng 5, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen để biểu dương thành tích của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc triển khai hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về điều tra, truy xét toàn bộ đường dây.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam được phát hiện từ ngày 16 tháng 3 tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thư khen nêu rõ, thời gian qua, với tinh thần khẩn trương, quyết liệt, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thực hiện hiệu quả chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về điều tra.
Truy xét toàn bộ đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam được phát hiện từ ngày 16 tháng 3 tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng đấu tranh chuyên án đã làm rõ phương thức, thủ đoạn.
Dụng sự mất cảnh giác của người dân và các đơn vị bưu điện chuyển phát nhanh để vận chuyển ma túy.
Qua đó, triệt phá 20 đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên quan trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Kết quả đã khởi tố 27 vụ án, 78 bị can về các hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, thu giữ gần 50 kg ma túy tổng hợp các loại, hai khẩu súng và nhiều tang vật liên quan.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và biểu dương thành tích nêu trên của Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị, địa phương liên quan.
Những chiến công nối tiếp những chiến công tạo nên thành tích đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Xứng đáng là điển hình về công tác đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, hoạt động liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Thể hiện tinh thần mưu trí, sáng tạo và sắc bén về nghiệp vụ, sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ giữa các đơn vị, địa phương, góp phần răn đe, phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.